Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm, trải qua 3 năm triển khai thí điểm, đến ngày 1 tháng 1 năm 2020, không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận sẽ chính thức đi vào hoạt động.
Theo đó, trong 3 năm qua, không gian phố đi bộ Hồ Gươm đã góp phần bảo đảm an ninh trật tự, hình thành thói quen đi bộ, từng bước hạn chế phương tiện giao thông cơ giới và hình thành nếp sống mới cho người dân thủ đô.
Qua thực tế triển khai cũng cho thấy, không gian đi bộ đã phát huy hiệu quả các giá trị di sản văn hóa, cảnh quan mặt nước, cây xanh, di tích quốc gia đặc biệt Hồ Hoàn Kiếm, góp phần quảng bá hình ảnh của thủ đô Hà Nội, thành phố vì hòa bình, thành phố sáng tạo, kích cầu phát triển dịch vụ du lịch thành phố.
Do đó sẽ chính thức đi vào hoạt động từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Trong thời gian tới sẽ tiếp tục duy trì hoạt động của Ban chỉ đạo hoạt động không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận của thành phố và quận, hoàn thiện và phê duyệt đề án tổ chức lại Ban quản lý khu vực Hồ Hoàn Kiếm.